Ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước xác nhận qua xét nghiệm PCR đã ghi nhận một trường hợp ở thành phố Đồng Xoài dương tính với virus SARS-CoV-2, nâng tổng số ca nhiễm trên địa bàn tỉnh Bình Phước lên 15 ca dương tính với COVID-19.
Trường hợp dương tính covid 19 là một người phụ nữ 49 tuổi, trú tại tổ 1 khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Bệnh nhân là tiểu thương buôn bán ở khu vực chợ Đồng Xoài, thường đi lấy hàng ở chợ đầu mối Bình Điền, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến sáng ngày 9 tháng 7, thành phố Đồng Xoài đã tiến hành phong tỏa tạm thời, phun xịt khử khuẩn 6 khu vực có liên quan, trong đó có khu vực chợ cá, chợ Đồng Xoài, đồng thời tiến hành lấy mẫu test nhanh 8 trường hợp F1.
Kết quả âm tính với SARS-CoV-2. 8 trường hợp này ngay sau đó đã được đưa đi cách ly y tế tập trung tại khu cách ly ký túc xá trường Cao đẳng Sư phạm Bình Phước cũ.